Bản tin của Bộ Y tế tối ngày 20 tháng 6 cho biết có 94 ca mắc mới trong nước là các bệnh nhân.
Từ 13.118 đến 13.211, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 57 ca, Bắc Giang 23 ca, Đà Nẵng 9, Bắc Ninh 3, Nghệ An 2.
Trong đó 83 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tổng trong ngày, Việt Nam đã ghi nhận 311 bệnh nhân, nâng số ca mắc tại Việt Nam đến nay là 13.
Và vào chiều ngày hôm nay thì Việt Nam đã tiếp nhận 500.000 liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Và 502.400 chiếc bơm kim tiêm tiêm chủng dùng một lần loại 1 ml.
Dự kiến sẽ tiêm cho ba nhóm đối tượng, đó là công dân nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa làm việc tại Việt Nam.
Người Việt Nam có nhu cầu học tập, làm việc, kinh doanh tại nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Người dân có nhu cầu sử dụng vaccine này, đặc biệt là ở các địa phương sát biên giới với nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.